Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh bắt đầu xét xử sơ thẩm vụ sai phạm xảy ra tại công ty Alibaba.
Và các công ty trực thuộc, bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba.
Nguyễn Thái Lĩnh, Tổng Giám đốc công ty Alibaba, em ruột Luyện và 18 bị cáo khác bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai bị cáo Võ Thị Thanh Mai, giám đốc công ty cổ phần Alibaba Law Firm, Nguyễn Thái Lực, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và thương mại địa ốc xanh.
em ruột Luyện, bị xét xử về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng, kế toán trưởng công ty Alibaba bị xét xử về tội rửa tiền.
Theo nội dung cáo trạng, bị cáo Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty, đứng tên giám đốc và đại diện theo pháp luật của các công ty này.
Là những người trong gia đình hoặc thân tín của Luyện.
Bị cáo này đã tổ chức mua một số lượng lớn đất nông nghiệp bằng chính nguồn tiền huy động từ khách hàng.
Rồi tự lập dự án dân cư, phân lô trái pháp luật, đưa ra các thông tin không có thật như đây là các dự án có tính pháp lý đầy đủ.
Tự đặt tên các dự án để kêu gọi lừa ký hợp đồng bán đất nền dưới dạng thổ cư để huy động tiền từ khách hàng.
Luyện và các bị cáo liên quan bị cáo buộc chiếm đoạt 2.300 tỷ đồng của 4.560 khách hàng.
Cơ quan điều tra đã làm việc được với 4.065 khách hàng đã tố cáo bị chiếm đoạt số tiền 2.100 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến diễn ra từ ngày 8 tháng 12 năm 2022 đến ngày 6 tháng 1 năm 2023.
Liên quan đến đại án buôn lậu 200 triệu lít xăng từ Singapore về tiêu thụ tại các tỉnh phía Nam.
Sáng nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án đối với 74 bị cáo về tội buôn lậu và nhận hối lộ. Hội đồng xét xử tuyên.

Giữ vai trò chủ mưu cầm đầu do đã bàn bạc góp vốn mua xăng từ Singapore.
Vận chuyển bất hợp pháp về Việt Nam tiêu thụ nhằm thu lợi bất chính.
Hành vi của các bị cáo không chỉ làm thất thu ngân sách nhà nước mà còn ảnh hưởng đến an ninh quốc gia.
Dối loạn thị trường.
Riêng bị cáo Ngô Văn Thủy, đội trưởng đội 3, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Bị tuyên án 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
Tại phiên tòa, tỉnh Đồng Nai cũng công bố quyết định tịch thu 17 tàu thủy, 22 xe bồn.
Ba ô tô, hai mô tô, 65 điện thoại di động và tiếp tục kê biên 16 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đồng thời hủy bỏ quyết định kê biên, trả lại cho các bị cáo 34 sổ đỏ.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa đấu tranh triệt xóa hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá quy mô lớn 65 tỷ đồng.
Qua công tác điều tra phá án, lực lượng công an phát hiện 23 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc, trích xuất dữ liệu từ các tài khoản cá độ bóng đá của các đối tượng.
Thể hiện tổng số tiền các đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc từ ngày 11 tháng 11 năm 2022.
Đến thời gian bị bắt là khoảng 65 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 21 điện thoại di động, 3 laptop, khoảng 3.000 trang tài liệu.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Với phương thức đăng ký tài khoản trên bóng88.com và phân thành nhiều tài khoản cá độ.
Có cấp thấp hơn để tổ chức cho nhiều người tham gia đánh bạc.
Các đối tượng đã lợi dụng mạng xã hội để nhắn tin, gọi điện.
Thường xuyên thay đổi số liên lạc để đối phó với lực lượng chức năng.
Lực lượng công an đã tạm giữ 13 đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng.
Cùng với hành vi đánh bạc dưới hình thức cá cược bóng đá qua mạng internet.
Tại Quảng Trị, đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Vân, chú khu phố 6, phường 5, thành phố Đông Hà.
Đã bị lực lượng công an tỉnh bắt quả tang khi đang trực tiếp cá cược với một số đối tượng.
Tại số nhà 83 đường Nguyễn Trãi, khu phố 7, phường 5, thành phố Đông Hà.
Tại thời điểm bắt quả tang, có hai máy tính đang ở trong tình trạng mở.
Và được truy cập vào trang chủ Viva 88 để lấy thông tin về tỷ lệ cá cược.
Cho những người cá cược chọn đánh.
Khi bắt quả tang có 5 người tham gia đặt cược với tổng số tiền là 7 triệu 600 nghìn đồng.
Qua sao kê dữ liệu trên máy tính của Nguyễn Thị Mỹ Vân đã phát hiện số tiền.
Mà Vân sử dụng để cá cược mỗi ngày khoảng 200 triệu đồng.
Công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi ngày hôm nay cho biết đã khởi tố đối tượng.
Trần Thị Nga, chú xã Ba Động, huyện Ba Tơ về hành vi cho vay lãi nặng.
Theo điều tra xác định, Trần Thị Nga đã cho người khác vay lãi nặng hơn 11 tỷ đồng.
Với mức lãi suất mỗi khoản vay từ 706% cho đến 1.460% một năm.
Qua đó thu lợi bất chính hơn 2,4 tỷ đồng.
Liên quan đến việc vay lãi nặng, một nữ giáo viên do nợ trên 6 tỷ đồng tiền vay.
Nhưng không có tiền trả đã bị con gái ruột của bà Nga là Tăng Hà Dung.
Cán bộ y tế xã Ba Động sử dụng ô tô bắt giữ, khống chế, đe dọa viết giấy nợ.
Công an huyện Ba Tơ cũng đã khởi tố bắt giam Tăng Hà Dung.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Ba Tơ tiếp tục điều tra làm rõ.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Dương lịch.
tết nguyên đán quý mão hai nghìn hai mươi
2023, Công an tỉnh Hưng Yên đã tập trung lực lượng, quyết liệt triển khai các biện pháp.
Nhằm ngăn chặn, đấu tranh với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó có các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Phát hiện Đỗ Văn Thắng, chú tại thôn Lại Ốc, xã Long Hưng, huyện Văn Giang.
Có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ đầu năm 2018 đến nay, Thắng đã cho nhiều người vay tiền.
Với mức lãi suất từ 800 đồng một triệu một ngày đến 10.000 đồng một triệu một ngày.
Theo yêu cầu của Thắng, người vay phải thanh toán tiền lãi định kỳ 10 đến 30 ngày một lần.
Nếu người vay không thanh toán tiền lãi đúng hẹn, Thắng sẽ cộng tiền lãi vào tiền gốc.
Để tiếp tục tính toán hoặc đe dọa người vay phải thanh toán cả tiền gốc và lãi.
Đặc biệt, để điều hành hoạt động cho vay, Thắng lên mạng internet.
Mua và cài đặt ứng dụng để quản lý việc cho vay.
Tôi từ năm 2018 thì cũng có.
Một số người quen ở gần đấy cũng biết tôi và cũng đã hỏi vay tiền tôi.
Và tôi tùy từng khách quen đến khách lạ.
Có khách quen thì tôi không phải viết giấy tờ gì cả.
Còn đâu khách lạ thì tôi chỉ kiểm tra thông tin chứng minh thư và giấy tờ tùy thân.
Và tôi viết giấy biên nhận vay tiền.
Trong quá trình vay thì những thông tin của khách hàng thì tôi sẽ thường thường.
Tôi sẽ đăng nhập lên trên app số điện thoại và địa chỉ và số tiền vay, mức lãi suất.
Từ năm 2018 đến nay, Thắng đã cho nhiều người vay với số tiền giao dịch lên đến hơn 40 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thắng.
Thu giữ nhiều giấy tờ, tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Quá trình đấu tranh thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Như là số lượng người vay rất chi là lớn.
Hai là cái việc thu thập thông tin liên quan đến người vay là cực kỳ ít.
Ba là gần như là làm việc đối với những người vay là họ rất chi là e ngại.
Cung cấp thông tin về các.
Khoản vay của mình đã vay và ngại làm việc với cơ quan điều tra.
Thứ hai là đối tượng chủ yếu sử dụng ứng dụng qua app để quản lý các khách vay.
Nên là cái việc khi mà cơ quan điều tra bắt giữ thì gần như là những người quản lý lại là một người khác.
Nên là gần như là khóa cái ứng dụng trên nên là để thu thập cái dữ liệu liên quan khách vay là gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên là đội nghiệp vụ cơ bản phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên đã quyết tâm.
Và củng cố các tài liệu chứng cứ và thu thập xác minh và đã khởi tố đối tượng để đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Thắng.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thời gian tới, Công an tỉnh Hưng Yên tiếp tục đấu tranh, không để tội phạm hoạt động vi phạm pháp luật.
Liên quan đến tín dụng đen tiếp tục phức tạp, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân nâng cao ý thức cảnh giác và chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Tích cực phát hiện tố giác tội phạm, qua đó góp phần ngăn chặn và đẩy lùi hoạt động tín dụng đen.
Chặn đường, đập kính xe rồi dùng hung khí đe dọa cưỡng đoạt tài sản của nạn nhân.
Ba đối tượng Lê Huy An, Phạm Ngọc Hiệp cùng chú tại thành phố Rạch Giá và Trần Thanh Tùng.
Chú thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tiên khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra, tối ngày 25 tháng 11, ông Bùi Việt Thuận, chú thành phố Phú Quốc đang lái ô tô.
Thì bị một nhóm vây quanh yêu cầu xuống xe. An đã cầm búa thoát hiểm đến đập vỡ cửa kính.
Đồng thời yêu cầu ông Thuận xuống xe và đưa chìa khóa xe cho An.
Sau khi lấy được chìa khóa, An điều khiển xe ô tô của ông Thuận chạy về hướng thành phố Rạch Giá.
Nhận được tin báo, công an thành phố Hà Tiên phối hợp với công an huyện Kiên Lương tiến hành bắt giữ nhóm đối tượng.
Thu giữ nhiều công cụ hỗ trợ như gậy cao su, bình xịt hơi cay, còng số 8, súng bắn điện, một cây búa thoát hiểm.
Được biết, Lê Huy An là nhân viên thu hồi nợ của một ngân hàng có chi nhánh tại tỉnh Kiên Giang.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, phòng
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phạm Văn Tuyến sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Thượng, thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Mai Thị Hòa, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại khu Vũ An, phường Phạm Thái, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thu Ngà.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Phù Tải, xã Kim Đính, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên sau mép trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.